Ngày mai 20 tháng 10, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc.
Trước thềm kỳ họp này, nhiều cử tri đã có những ý kiến tâm huyết và những kỳ vọng gửi tới Quốc hội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nợ công có lẽ là một trong những vấn đề được cử tri cả nước quan tâm nhiều nhất ở thời điểm hiện tại.
Khi tỷ lệ nợ công đã lên trên 60% GDP, gần đến giới hạn Quốc hội cho phép là 65% GDP.
Nhiều cử tri không khỏi lo lắng khi các thế hệ con cháu về sau sẽ phải trả nợ nhiều.
Vì vậy, cử tri mong muốn tại kỳ họp thứ hai diễn ra vào ngày mai.
Quốc hội sẽ xây dựng được những chương trình giám sát thu chi ngân sách.
Cũng như giám sát tiền vay nước ngoài một cách sát sao và rõ ràng.
Đồng thời, cắt giảm các khoản chi tiêu không hợp lý, đầu tư phải có trọng điểm để giảm áp lực nợ công.

Một vấn đề khác được cử tri gửi gắm đến các đại biểu Quốc hội trong kỳ họp này.
Đó là làm sao giải quyết được vấn đề ô nhiễm môi trường.
Các cử tri nhấn mạnh, phát triển kinh tế là việc cần thiết nhưng phải gắn liền với bảo vệ môi trường.
Xoay quanh về cái ô nhiễm môi trường Formosa.
Thì tôi muốn Quốc hội qua cái này phải đấu tranh.
Phải làm rõ ra được cái trách nhiệm của tập thể cá nhân.
Phải làm rõ trách nhiệm chứ không cứ đùn đẩy như vừa qua.
Rồi cuối cùng không.
Ai chịu trách nhiệm cả.
Cái tác động môi trường xấu nó không phải là một vài năm có thể khắc phục được ngay.
Mà nó có thể hàng trăm năm có thể chưa khắc phục được.
Thế cho nên là đời ta giống như là đời con đời cháu chúng ta.
Sẽ phải gánh được cái hậu quả rất là lớn.
Quốc hội là cơ quan đại diện cho nhân dân.
Quyết sách những vấn đề lớn của quốc gia.
Nhưng cử tri cũng mong muốn Quốc hội gần gũi.
Lắng nghe ý kiến của nhân dân nhiều hơn, sâu sát hơn.
Nên cải tiến cái cách tiếp dân đi, nghe thực tế.
Chứ cử mấy ông đại diện.
Tới nói rồi chúng tôi không được nói.
Cứ xông vào một cái tổ dân phố nào đó.
Rồi gọi mấy người ngồi xung quanh này.
Sẽ nghe được rất nhiều ý kiến tốt.
Cử tri kỳ vọng và tin tưởng các đại biểu Quốc hội kỳ này.
Sẽ tạo ra được những bước đột phá trong công tác xây dựng pháp luật.
Cũng như đưa ra được những quyết sách quan trọng.
Trong việc phát triển kinh tế, xã hội.
Đáp ứng được yêu cầu của cử tri cả nước.